Những năm gần đây, tình trạng quá tải rác thải sinh hoạt tại một số địa phương trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Đã trở thành một vấn đề nan giải.
Mới đây, Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện Gia Bình đã đưa vào áp dụng mô hình xử lý rác thải sinh hoạt.
Bằng công nghệ vi sinh imo mang lại hiệu quả thiết thực.
Đây là nơi tập trung rác thải của 650 hộ dân trong thôn Phú Dư.
Chỉ một tháng trước đây, bãi rác này luôn trong tình trạng quá tải.
Khi mà có tới hơn 200 tấn rác thải tồn đọng ở đây, rác chất thành đống cao gần 2 mét.
Che lấp cả lối đi và mùi hôi thối bốc lên nồng nặc.
Nhưng sau khi áp dụng công nghệ vi sinh IMO xử lý.
Đến nay, bãi rác thải này đã giảm hơn 70% thể tích và mùi hôi thối cũng đã không còn.

công nghệ sử dụng chế phẩm sinh học được làm bằng công nghệ sử dụng chế phẩm sinh học
Công nghệ sử dụng chế phẩm sinh học được làm từ cám gạo, sữa chua, chuối, men tiêu hóa và các loại đường.
Đây đều là những nguyên liệu hữu cơ thân thiện với môi trường, dễ chế tạo với chi phí thấp.
Sau khi được ủ trong vòng 2 ngày, 1 kg vi sinh đậm đặc có thể phân hủy được 100 đến 150 kg rác thải hữu cơ.
Đối với cái ứng dụng IMO để xử lý rác thải này.
Nó mang lại cái hiệu quả thứ nhất ngay tức thời là xử lý hết mùi hôi không khí và ô nhiễm không khí trong môi trường.
Điều thứ hai nữa là những cái nguyên liệu để làm ra cái IMO này thì là nó rất rất rẻ, với chi phí rất rẻ và bà con ai cũng có thể làm được.
Cùng với đó, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Bắc Ninh cũng triển khai nhiều giải pháp chung tay bảo vệ môi trường.
Góp phần làm thay đổi đáng kể bộ mặt nông thôn.
Chúng tôi cũng sẽ tiếp tục chỉ đạo các cấp hội duy trì các mô hình hoạt động về bảo vệ môi trường.
Gắn với cái việc thực hiện cái tiêu chí.
Nhà sạch, ngõ sạch và đồng sạch nhằm thực hiện có hiệu quả cái đề án tổng thể bảo vệ môi trường của tỉnh.
Toàn tỉnh Bắc Ninh hiện có 139 làng ba sạch.
Bên cạnh đó, các cấp hội tiếp tục duy trì 12 mô hình làng nông thôn mới, khu dân cư kiểu mẫu.
Qua đó góp phần nâng cao ý thức, nhận thức và hành vi của hội viên phụ nữ và nhân dân.
Về tiêu chí môi trường và an toàn thực phẩm trong xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.